Nắm bắt được tâm tư nguyện vọng và tình trạng sức khỏe, khả năng lao động và mong muốn có việc làm, thu nhập để cải thiện đời sống, giúp đỡ gia đình và hòa nhập cộng đồng của hội viên.
Thời gian qua, Hội Người mù huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương tích cực triển khai các nguồn vốn giúp các hội viên thực hiện những ước mơ giản dị này.
Gia đình bà Nguyễn Thị Mùa ở xã Nam Hồng trước đây kinh tế rất khó khăn bởi cả nhà chỉ trông vào vài sào ruộng cấy.
Bản thân bà Mùa lại bị mù nên để tìm kiếm được công việc phù hợp là điều rất xa vời.
Từ nguồn vốn vay của Quỹ Quốc gia giải quyết việc làm do Hội người mù tỉnh và huyện triển khai cho vay với tính chất tạo vốn mồi đã giúp thay đổi phần nào cuộc sống khó khăn của cả gia đình.
Với số vốn vay chỉ có 20 triệu đồng, bà Mùa cùng gia đình đầu tư nuôi hơn 100 con vịt đẻ, mỗi tháng thu được khoảng 1.500 quả trứng.
Từ tiền lãi thu được cộng với phần tích lũy của gia đình, bà Mùa mạnh dạn đầu tư nuôi thêm bò và gà.
Đến nay, kinh tế gia đình đã vượt qua cái đói, cái nghèo từng đeo bám bấy lâu nay. Tôi vay được 20 triệu thì tôi vốn tôi đầu tư vào tôi chăn nuôi gà, vịt, rồi thì chó, tôi nuôi được cả hai con bò. Nói chung là ngày tôi nuôi vịt đẻ thì chúng tôi cải.
Hội người mù huyện Nam Sách thường xuyên kiểm tra, nắm bắt thực trạng hội viên sử dụng nguồn vốn.
Điều tra hội viên có nhu cầu vay vốn và nắm bắt nguyện vọng của từng hội viên.
Đồng thời, hội cũng tranh thủ sự hỗ trợ của các ngành chuyên môn mở các lớp tập huấn hướng dẫn hội viên sử dụng vốn vay hiệu quả.
Được vay vốn, được học tập nâng cao kiến thức, các hội viên tích cực lao động sản xuất, cải thiện cuộc sống.
Ngoài số vốn từ quỹ cho vay giải quyết việc làm, Hội người mù huyện Nam Sách còn phối hợp với các tổ chức tín dụng.
Tạo điều kiện cho hội viên được tiếp cận với các nguồn vốn vay ưu đãi.

Hội viên Hội người mù huyện Nam Sách có điều kiện phát triển kinh tế gia đình, đẩy lùi đói nghèo, nâng cao chất lượng cuộc sống.